Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên vừa ký quyết định đình chỉ công tác đối với Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân và Hội đồng nhân dân huyện vì chậm triển khai công văn của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tại quyết định số 5937 do ông Bùi Văn Thành, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên ký, nêu đình chỉ công tác 7 ngày, thôi điều hành công việc đối với ông Bùi Viết Huy.
Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân và Hội đồng Nhân dân để làm rõ trách nhiệm liên quan đến việc chậm triển khai quyết toán kinh phí bồi thường, hỗ trợ tái định cư dự án cứu hộ cứu nạn tránh lũ Tuy An Sơn Hòa theo công văn của Ủy ban Nhân dân tỉnh.